Tại Hậu Giang, hiện nay nông dân trên địa bàn tỉnh cũng đang bắt đầu vào vụ thu hoạch sớm nhiều diện tích lúa đông xuân với niềm vui trúng mùa, bán được giá cao, lợi nhuận lớn.
Vụ lúa đông xuân 2017-2018, Hậu Giang gieo xạ trên 80.000 ha.
Đến thời điểm này, nông dân trên địa bàn tỉnh Hậu Giang đã thu hoạch hơn 5.000 hectare lúa đông xuân.
Năng suất bình quân đạt từ 7 tấn một hectare đến 9 tấn một hectare.
Giá lúa tươi giống IR 50404 có giá từ 5 đến 5.200 đồng một kg.
Lúa OM 5451 giá 6 đồng một kg, cao hơn vụ lúa đông xuân trước trên dưới 1 đồng một kg.
Với năng suất đạt theo kế hoạch, cộng với giá lúa đang ở mức cao nên nông dân Hậu Giang rất phấn khởi.
Trong những ngày tới, nông dân tỉnh Hậu Giang sẽ bước vào cao điểm thu hoạch rộ vụ lúa đông xuân 2017-2018 hơn 75.000 ha còn lại.
Nhiều nông dân ở một số huyện như Long Mỹ và thành phố Vị Thanh trên trà lúa thu hoạch muộn, lo ngại bị mặn xâm nhập.
Tuy nhiên, ngành nông nghiệp tỉnh Hậu Giang đã chủ động đối phó giúp bà con yên tâm sản xuất.
Cái đó là rất là an tâm bởi vì khi mà.

Chúng ta sẽ trữ nước ngọt lại rồi thì cái phần nước này sẽ đảm bảo phục vụ tốt cho cái phần diện tích còn lại.
Và cũng theo khuyến cáo của Tổng cục Thủy lợi là nếu mà trường hợp bị mặn ảnh hưởng nặng thì có thể là chúng ta sẽ bơm vào cái nước mà nước ròng.
Nhiều doanh nghiệp thu mua lúa gạo dự báo tình hình xuất khẩu gạo của Việt Nam trong những tháng đầu năm 2018 khả quan.
Chính vì thế đầu vụ này nông dân rất phấn khởi.
Hiện ngành nông nghiệp tỉnh Hậu Giang cũng khuyến cáo nông dân cần tranh.
Thủ điều kiện thuận lợi để thu hoạch lúa đông xuân khi lúa chín đạt trên 85.
Nhằm hạn chế thất thoát trong quá trình thu hoạch, tăng thu nhập cho người nông dân.